Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án đấu tranh với đối tượng làm giả hồ sơ bệnh án bệnh hiểm nghèo để hoãn thi hành án phạt tù.
Bước đầu tại cơ quan công an, đối tượng Lê Thị Thu Hiền sinh năm 1972 ở thành phố Đồng Hới khai nhận lợi dụng danh nghĩa làm từ thiện.
Hỗ trợ kinh tế cho một số bệnh nhân mắc bệnh suy thận mãn tính giai đoạn 4 và phải chạy thận theo chu kỳ, điều trị thường xuyên tại các cơ sở y tế.
Hiền đã yêu cầu những người bệnh này sao y hồ sơ bệnh án điều trị chạy thận nhân tạo theo chu kỳ và đưa bệnh án cho Hiền.
Lê Thị Thu Hiền liên hệ với những đối tượng bị tuyên án phạt tù đang được tại ngoại và có nguyện vọng xin tạm hoãn chấp hành án.
Lấy thông tin cá nhân của các đối tượng này, sửa thông tin về người bị bệnh thật ở trong bệnh án thành thông tin cá nhân của đối tượng.
Cần xin hoãn chấp hành án phạt tù và đưa cho các đối tượng này để thu lợi.
Khi có bệnh án giả, các đối tượng quyết định chấp hành án phạt tù sử dụng để làm thủ tục hàng năm xin tạm hoãn chấp hành án phạt tù.
Từ tháng 6 đến tháng 11 năm 2021, Hiền đã giao cho Đặng Tuấn Minh và Nguyễn Thanh Xuân cùng chú tỉnh Quảng Bình ba bệnh án giả cho ba đối tượng trên địa bàn toàn tỉnh.
Quá trình đấu tranh, phòng cảnh sát hình sự đã làm rõ thêm có 4 đối tượng liên quan.
Ra quyết định tạm giữ hai đối tượng Lê Thị Thu Hiền và Đặng Tuấn Minh để tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.